Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang.
Cho biết vừa kiểm tra và phát hiện một vụ sản xuất nhang mũi giả với số lượng lớn.
Lực lượng chức năng tỉnh Hậu Giang kiểm tra xe tải do Trần Thanh Điền, chú tỉnh Sóc Trăng điều khiển.
Phát hiện trên xe có 18 hộp nhang mũi không hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc, Điền khai nhận được Sơn Hoàng Phúc chú tỉnh Sóc Trăng thuê vận chuyển số nhang mũi này.
Từ tp hcm về cho Phúc, khám xét các địa điểm gồm nhà, kho, xưởng sản xuất của Phúc tại huyện Châu Thành.
Tỉnh Sóc Trăng và xưởng sản xuất của Phan Thành Luân ở tp hcm.
Lực lượng chức năng phát hiện 82 thùng nhang chưa thành phẩm và bán thành phẩm.
360 hộp sản phẩm nhang mũi thành phẩm, 2 vỏ hộp nhang, 5.600 thùng giấy cắt tông.
Bao ni lông bên trong có chứa vỏ hộp nhang trừ muỗi, trên 1.000 thùng nguyên liệu, bao bì, máy móc dùng để sản xuất.